Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế nghiên cứu việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 3 đến 5 tuổi.
Hà Nội sắp có vũ khí giúp F0 ở nhà cũng lấy được giấy xác nhận khỏi bệnh.
Học trực tiếp hay trực tuyến có còn dựa theo cấp độ dịch?
Bình Định, số ca mắc COVID-19 tăng mạnh, sốt xuất huyết cũng ập đến.
Tái nhiễm COVID-19 có được dùng thuốc đặc trị Molnupiravir lần 2 hay không?
Xin kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trong bản tin Covid.
Nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ qua.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo việc nghiên cứu tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 4 cho người lớn và mũi 3 cho trẻ em và tiêm cho trẻ em từ 3 đến 5 tuổi.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc tiêm, mua và thúc đẩy sản xuất vaccine trong nước.
Xét báo cáo của Bộ Y tế về tình hình và kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo việc nghiên cứu tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 4 cho người lớn và mũi 3 cho trẻ em và tiêm cho trẻ em từ 3 đến 5 tuổi.
Có kế hoạch mua và thúc đẩy sản xuất vaccine trong nước, đảm bảo khoa học, an toàn và hiệu quả.
Trước đó tại nghị quyết số 25.
Phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2022, ngày 7 tháng 3 năm 2022.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương tiếp nhận vaccine và chỉ đạo thực hiện tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12.
Tuổi, tập trung nghiên cứu tham mưu việc tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi thứ tư, đảm bảo khoa học, an toàn và hiệu quả.
còn tại nghị quyết số ba mươi tám của chính phủ ban hành chương trình phòng chống dịch covid mười chín ngày mười bảy tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai

Chính phủ đặt mục tiêu đảm bảo tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cụ thể.
Đến hết quý 1 năm 2022, hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Tiêm mũi 3 cho người lớn từ 18 tuổi trở lên đến lịch tiêm chủng, trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm.
Đảm bảo đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2022.
Chính phủ cũng đặt nhiệm vụ khẩn trương nghiên cứu tiêm vaccine.
Mũi thứ tư cho người lớn và mũi thứ ba cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Và tiêm chủng cho trẻ em từ 3 tuổi đến 5 tuổi.
Sau đợt bùng phát dịch vừa qua, hiệu quả của việc tiêm vaccine đã được ghi nhận.
Trong bối cảnh số ca nguy kịch và tử vong giảm mạnh, mặc dù số ca mắc mới liên tục đạt đỉnh.
Hy vọng với kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em lần này, tình hình dịch tại Việt Nam sẽ ngày càng được kiểm soát.
Sau một thời gian quá tải các trạm y tế địa phương.
Khi số ca mắc mới tại Hà Nội tăng nhanh đột biến, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội đã xây dựng bài toán công nghệ.
Nhằm giảm tải cho các trạm y tế xã phường trong việc giải quyết các thủ tục hành chính công nhận F0 và giấy khỏi bệnh.
Ông Nguyễn Việt Hùng, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết.
Sở đã phối hợp với Bảo hiểm xã hội và Sở Y tế xây dựng phần mềm để trả các kết quả qua mạng, áp dụng chữ ký số.
Theo đó, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội đã xây dựng bài toán công nghệ nhằm giảm tải cho các trạm y tế xã phường.
Trong việc giải quyết các thủ tục hành chính công nhận f và giấy khỏi bệnh.
Đây là một giải pháp trong chùm giải pháp tổng thể để hỗ trợ cho người dân và đội ngũ y tế cơ sở.
Ông Hùng nói, tận dụng nền tảng phần mềm chăm sóc F tại nhà đã được Sở Thông tin và Truyền thông.
Sở Y tế phối hợp với đối tác triển khai cuối năm hai nghìn hai mươi.
Chúng tôi nghiên cứu.
Phát triển phần mềm thêm các tính năng như cho phép trả 4 mẫu bao gồm kết quả xét nghiệm, giấy nghỉ ốm, đơn thuốc.
Giấy xác nhận khỏi bệnh cho F điều trị tại nhà.
Theo ông Hùng, qua 10 ngày triển khai, công tác triển khai xây dựng phần mềm tích hợp chữ ký số đã cơ bản hoàn thành.
Đến nay, theo thiết kế sơ bộ, phần mềm có thể chịu đựng được hơn 10.000 người truy cập cùng lúc.
Ngoài ra, chúng tôi cũng xây dựng hệ thống lưu trữ những hồ sơ có chữ ký số để phục vụ công tác xác thực.
Thanh toán bảo hiểm, đối chiếu với bảo hiểm xã hội sau này, với khả năng lưu trữ hồ sơ lên đến khoảng hơn 10 triệu hồ sơ.
Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết.
Sở cũng đã lên kế hoạch tập huấn cho các trạm y tế cơ sở làm các video hướng dẫn sử dụng, quay tại thực địa một phường.
Ông Nguyễn Việt Hùng nhấn mạnh, chữ ký số sẽ được cấp cho trạm trưởng, trạm phó trạm y tế xã phường.
Với số lượng hơn 1.000 chữ ký số, Ban Cơ yếu Chính phủ sẽ hỗ trợ Hà Nội.
Chúng tôi dự kiến lập kế hoạch triển khai tập huấn cho cán bộ về chữ ký số, cố gắng đưa phần mềm vào triển khai trong tuần tới đây.
Trước đó, trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội sáng ngày 17 tháng 3.
Ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội đề nghị Sở Y tế phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đẩy mạnh triển khai việc thực hiện chữ ký số nhằm hỗ trợ giải quyết thủ tục thanh toán bảo hiểm xã hội cho các bệnh nhân F0.
Ông Vũ Cao Cường, Phó Giám đốc.
Sở Y tế nhận định, tuy số ca mắc vẫn cao nhưng đã có xu hướng giảm.
Hà Nội kiểm soát tỷ lệ chuyển nặng, tử vong, đảm bảo số mắc không vượt quá năng lực tiếp nhận của hệ thống.
Trước diễn biến dịch bệnh, có nhiều tín hiệu tích cực.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có văn bản đề nghị các trường học, cơ sở giáo dục chủ động xây dựng phương án dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 7 đến lớp 12.
Ngay sau đó, nhiều trường học trên địa bàn đã có phương án cho học sinh tới trường từ tuần tới.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có yêu cầu các trường học, cơ sở giáo dục bám sát diễn biến tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Kịp thời chủ động xây dựng phương án tổ chức dạy và học trực tiếp tại trường cho học sinh các khối lớp 7.
Đặc biệt quan tâm đến học sinh khối lớp 9, lớp 12 và báo cáo Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã xem xét phê duyệt theo quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội giao phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện, thị xã.
Là đầu mối tổng hợp tham mưu với Ubnd quận, huyện, thị xã trong việc xem xét phê duyệt phương án dạy học trực tiếp.
Của các đơn vị trường học trên địa bàn, đảm bảo an toàn, linh hoạt và hiệu quả.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông, bà Phạm Thị Lệ Hằng cho biết.
Sau khi nhận được văn bản này, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông đã yêu cầu các trường.
Giả soát các trường hợp học sinh, giáo viên là F0, F1 để làm căn cứ đề xuất việc cho học sinh lớp 7 đến lớp 9.
Trên cơ sở đề xuất của tất cả các trường, Phòng Giáo dục và Đào tạo sẽ báo cáo Ủy ban nhân dân quận phê duyệt.
Hiện số giáo viên và học sinh là F đang giảm nên việc trở lại trường học trực tiếp là hoàn toàn có thể.
Đối với những học sinh không thể tới trường vì mắc bệnh thì vẫn học online.
Giáo viên F nhưng sức khỏe ổn định có thể ở nhà dạy học trực tuyến.
Theo bà Hằng, chỉ đạo của Ubnd tp Hà Nội và Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho thấy.
Sẽ không đóng mở trường theo cấp độ dịch như trước, mà căn cứ vào số ca nhiễm của từng trường để có đề xuất phù hợp.
Từ ngày 5 tháng 3, thành phố Hà Nội không công bố cấp độ dịch của từng phường, xã trên địa bàn hàng tuần như trước nữa.
Nên một số trường trên địa bàn thành phố đã có văn bản gửi ubnd quận để đề xuất và xin ý kiến về việc cho học sinh đi học trở lại từ tuần tới đây.
Trừ những trường hợp học sinh là F F1.
Đối với một số trường tư thục trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã có thông báo cho học sinh từng khối lớp đi học trực tiếp theo nhóm ưu tiên từ đầu tuần tới.
Một số trường sẽ cho học sinh trở lại trường vào cuối tháng 3, đầu tháng 4.
Theo thông báo mới nhất của trường Marie Curie, từ ngày 21 tháng 3.
Học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 tại cơ sở Mỹ Đình sẽ trở lại trường học trực tiếp theo thời khóa biểu hiện hành.
Hy vọng lần trở lại trường học này, các em học sinh cũng như giáo viên sẽ yên tâm học tập và làm việc hơn.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang dần được kiểm soát. Ngược lại với Hà Nội, Bình Định tiếp tục ghi nhận số ca.
Sở Y tế Bình Định thông tin, lũy kế từ đầu năm đến ngày 16 tháng 3 năm 2022 đã ghi nhận 51 ca bệnh sốt xuất huyết.
Tổng cộng đã có 3 ổ dịch sốt xuất huyết.
Khi xuất hiện các ổ dịch, nhân viên y tế địa phương đã kịp thời hướng dẫn người dân cách ngăn chặn cũng như hạn chế tối đa sự lây lan.
Ngành y tế địa phương cũng tiếp tục chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, Trung tâm Y tế các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết trong bối cảnh.
Số ca mắc COVID-19 vẫn gia tăng.
Nhiều hộ dân ở huyện Hoài Ân, nơi đã phát hiện nhiều ca mắc sốt xuất huyết cho biết.
Đã có một số xã xuất hiện sốt xuất huyết.
Để không khó khăn trong việc phòng chống dịch, trồng dịch thì các gia đình có nhiều chum vại nên vệ sinh kỹ càng.
Không để nước ứ đọng, tạo môi trường cho các ấu trùng gây bệnh sốt xuất huyết sinh sôi.
Liên quan đến việc điều trị F tại nhà trong bối cảnh số ca tái nhiễm liên tục được ghi nhận.
Bộ Y tế cảnh báo rằng.
Không phải tất cả các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 đều được phép sử dụng Molnupiravir.
Điều này đặt ra câu hỏi đang nhận được sự quan tâm rất lớn trong thời gian gần đây.
Đó là tái nhiễm COVID-19 có được tiếp tục sử dụng Molnupiravir hay không.
Để giải đáp thắc mắc cho người dân.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Việc tái nhiễm COVID-19 trong thời gian gần đây, trong vòng 60 ngày là rất hiếm.
Và việc sử dụng Molnupiravir trong lần tái nhiễm tiếp theo là hoàn toàn có thể.
Sử dụng Molnupiravir trong các lần tái nhiễm cách xa nhau không gây ảnh hưởng xấu tới cơ thể.
Tuy nhiên, khi sử dụng thuốc đủ 5 ngày liên tiếp thì chúng ta nên ngừng thuốc.
Vì lúc này, phần lớn virus đã được tiêu diệt.
Đồng thời cơ thể cũng đã tạo ra được các kháng thể để tiêu diệt hoàn toàn virus còn lại trong cơ thể.
Để đạt được hiệu quả điều trị COVID-19 tốt nhất.
Chúng ta nên sử dụng Monopiravir ngay khi xét nghiệm dương tính và có triệu chứng.
Không quan trọng là phát hiện dương tính vào buổi sáng hay buổi chiều, lúc no hay lúc đói.
Theo khuyến cáo, Molnupiravir không được sử dụng quá 5 ngày liên tục.
Nhưng trên thực tế có rất nhiều các ca bệnh COVID-19 đã sử dụng thuốc đặc trị đủ liều.
Nhưng kết quả xét nghiệm PCR vẫn dương tính.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cho hay.
Người bệnh đừng vội lo lắng hay tìm thêm các loại thuốc khác.
Nhằm thay thế Molnupiravir vì khi sử dụng đủ liều.
Molnupiravir thì cũng đồng nghĩa với việc cơ thể của bệnh nhân đã có được sự điều trị tốt nhất.
Và cơ thể đã có thể sản sinh ra các kháng thể tự nhiên để tiêu diệt lượng virus còn sót lại trong cơ thể.
Đã có những nghiên cứu về việc sử dụng Molnupiravir nhưng vẫn dương tính với COVID-19.
Kết quả cho thấy những virus khi được đưa ra để nuôi cấy lại không thể sống được.
Có nghĩa là Monopiravir có thể tiêu diệt.
Và ức chế sự phát triển của virus, và thứ còn sót lại đó chỉ là xác của chúng mà thôi.
Molnupiravir được coi là thuốc đặc trị COVID-19 được sử dụng phổ biến nhất hiện nay.
Bộ Y tế cảnh báo rằng không phải tất cả các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Đều được phép sử dụng Monopiravir.
Các f điều trị tại nhà nên sử dụng thuốc theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hoặc các trạm y tế địa phương để tránh những phản ứng không mong muốn.
Chuyển sang một số tin tức quốc tế đáng chú ý khác.
Tại Thái Lan, khách du lịch đến xứ Chùa Vàng đang được nới lỏng nhiều quy định.
Cụ thể, việc xét nghiệm PCR trước khi nhập cảnh sẽ không còn hiệu lực kể từ ngày 1.
Theo quy định hiện hành, du khách nhập cảnh Thái Lan phải thực hiện xét nghiệm PCR trước 48 giờ.
Và có kết quả âm tính.
Ông Taweesilp Visanuyothin, người phát ngôn của Trung tâm Quản lý tình huống COVID-19 Thái Lan.
Cho biết, từ ngày 1 tháng 4 tới, dù.
Thái Lan sẽ không cần phải có chứng nhận âm tính với COVID-19.
Quy định này áp dụng với tất cả du khách nhập cảnh vào Thái Lan qua mọi hình thức.
Thay vào đó, du khách chỉ cần thực hiện xét nghiệm PCR vào ngày đầu tiên sau khi nhập cảnh.
Và xét nghiệm nhanh vào ngày thứ năm của chuyến đi.
Động thái nới lỏng hạn chế này là một trong những nỗ lực của xứ Chùa Vàng.
Nhằm khôi phục ngành du lịch bị thiệt hại nặng nề sau đại dịch.
Trong 2 năm qua, các biện pháp hạn chế du lịch.
Hà khắc đã giúp Thái Lan đẩy lùi số ca nhiễm COVID-19 và số ca tử vong trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Tuy nhiên, ảnh hưởng từ dịch bệnh đã tác động nghiêm trọng đến ngành du lịch.
Vốn chiếm khoảng 1/5 nền kinh tế của nước này, ABC News nhận định.
Tại cuộc họp của Trung tâm Quản lý tình huống COVID-19.
Thái Lan tiếp tục nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch ở 24 tỉnh.
Tập trung nhiều tại phía Bắc và phía Đông Bắc của nước này.
Thủ đô Bangkok và 8 tỉnh khác được mở cửa lại.
Hoàn toàn để trở thành khu thí điểm du lịch.
Tại các điểm đến này, tụ tập đông người sẽ không bị hạn chế.
Các nhà hàng có chứng nhận đảm bảo phòng chống dịch sẽ được phép kinh doanh đồ uống có cồn.
Còn tại Hồng Kông, sau nhiều ngày, các nhà xác và bệnh viện của Hồng Kông quá tải.
Đợt bùng phát dịch tại đây đã cho thấy những ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân Hồng Kông.
Ảnh hưởng bởi đại dịch và các biện pháp kiểm soát cứng rắn của chính quyền.
Nhiều người Hồng Kông đã rơi vào cảnh nghèo đói, thất nghiệp.
Chan là một trong những cư dân thất nghiệp, nghèo khó tại Hồng Kông.
Cuộc sống của họ càng thêm khó khăn dưới ảnh hưởng của làn sóng COVID-19 thứ năm.
Cùng với các biện pháp kiểm soát dịch bệnh cứng rắn của chính quyền.
Không ngắm nghía những gian hàng khác trong siêu thị, Chan đi thẳng tới chiếc tủ lạnh Give and Take.
Nơi cung cấp thực phẩm quyên góp cho người gặp khó khăn.
Bánh quy, đồ hộp là những món mà cô muốn lấy về.
Có lúc, Chan đã buộc phải tìm đồ ăn thừa.
Mà thực khách khác bỏ lại trên bàn.
Chan đã bật khóc với SCMP.
Bạn bè hỏi tôi vì sao lại rơi vào hoàn cảnh này.
Tôi không còn cách nào khác.
Tôi chỉ cố tìm thức ăn khô như khoai chiên, gà viên, bánh mì thừa.
Vì chúng có vẻ hợp vệ sinh hơn.
Theo SCMP, các tổ chức từ thiện và phi chính phủ cho biết.
Nhu cầu về dịch vụ cung cấp thức ăn miễn phí cho người nghèo đã tăng vọt gần đây.
Đáng nói, số lượng người trẻ trong độ tuổi 20.
Rơi vào cảnh thiếu thốn, mất kế sinh nhai có xu hướng tăng.
Chan từng là một nhân viên bán hàng.
Song đã thất nghiệp suốt 2 năm qua do dịch bệnh.
Cô bị viêm khớp, phát ban trên tay.
Và sống dựa vào khoản trợ cấp 255 đô la Mỹ mỗi tháng.
Cô đã cố tìm việc nhưng chưa có kết quả.
Nhìn đôi tay chai sần của mình, Chan kể.
Nhiều người không muốn thuê cô làm việc.
Cô nói, tôi không thể làm bồi bàn vì vụng về.
Cũng chẳng thể làm shipper do sức khỏe yếu.
Dữ liệu từ chính phủ vào năm 2020 cho thấy.
Có khoảng 1,65 triệu người ở Hồng Kông rơi vào cảnh nghèo đói.
Chạm mức cao nhất kể từ khi bắt đầu ghi nhận.
Phát ngôn viên của Bộ Phúc lợi Xã hội cho biết.
Họ đã ủy quyền cho các tổ chức phi chính phủ.
Vận hành dịch vụ hỗ trợ lương thực ngắn hạn.
Để tru cấp đồ ăn và nước uống cho những người có nhu cầu.
Trong tối đa 8 tuần và có thể kéo dài thời hạn.
Trưởng đặc khu Carrie Lam cảnh báo rằng.
Tỷ lệ thất nghiệp tại Hồng Kông sẽ tiếp tục có xu hướng xấu đi.
Theo số liệu gần nhất, có khoảng 157.900 người thất nghiệp.
Ngày 18 tháng 3, chính quyền đã đưa ra hơn 3,9 tỷ đô la Mỹ.
Để trợ cấp tiền lương cho người sử dụng lao động.
Khoảng 383 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ người thất nghiệp trong dịch.
Willie and Chung Leung, người sáng lập ra tổ chức từ thiện Trái tim Shirley.
Nói rằng anh đã bắt gặp khoảng 40 cư dân bới rác trên.
Khắp đường phố, khu ẩm thực.
Vì thế anh và các đồng nghiệp đã phát bữa ăn miễn phí.
Cho những người gặp khó khăn với hy vọng giúp đỡ họ.
Anh nói. Trong số họ có cả người trẻ, người cao tuổi.
Người mắc bệnh tâm lý hoặc gặp các vấn đề về cảm xúc.
Còn lại, đa số là người vô gia cư, thất nghiệp lâu năm.
Ngưng nói thêm rằng họ đều nộp đơn xin trợ cấp xã hội.
Nhưng vì vướng mắc bởi nhiều lý do như thủ tục phức tạp hay thiếu giấy tờ.
Có thể thấy rằng.
Nếu tình trạng dịch bệnh tại quốc gia này không được cải thiện.
Cuộc sống của người dân Hồng Kông thời gian tới đây sẽ thật sự khó khăn.
Thưa quý vị, sau nhiều nỗ lực đối phó với đợt dịch bùng phát.
Từ sau đợt Tết Nguyên đán, Việt Nam đã từng bước kiểm soát được dịch bệnh.
Khi số ca mắc mới đang có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, tình trạng báo động tại các quốc gia và vùng lãnh thổ trong khu vực.
Như Trung Quốc, Hồng Kông đã cho thấy đại dịch vẫn chưa chấm dứt.
Và luôn tiềm ẩn nguy cơ bùng phát trở lại.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.